Phê duyệt kế hoạch, hướng dẫn triển khai. Hiện tại, Thành phố Hồ Chí Minh còn 464.000 liều vaccine, trung bình mỗi ngày tiêm gần 100.000 liều. Theo kế hoạch trước Tết Nguyên đán, thành phố sẽ tiêm xong mũi 3 cho toàn bộ người dân trong nhóm có chỉ định tiêm chủng. Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam, Bộ Y tế nhận định.
Việc biến chủng Omicron xuất hiện tại Việt Nam là điều đã được dự báo trong bối cảnh dần mở cửa trở lại.
Ông Phu nhấn mạnh, điều quan trọng chúng.

Dụng bảo vệ tốt hơn trước chủng mới. Đặc biệt, vị chuyên gia lưu ý việc ưu tiên bảo vệ các đối tượng yếu thế trước COVID-19.
Như người cao tuổi, người có bệnh nền cần được đặt lên hàng đầu.
Đây là những đối tượng có nguy cơ diễn biến nặng.
Việc hạn chế các ca bệnh nặng sẽ giúp giảm tải cho hệ thống y tế.
Đặc biệt là đơn vị cấp cứu, hồi sức, từ đó giúp giảm tỷ lệ tử vong, ông Phu nói.
Thời điểm cuối năm, ông Fu lo ngại COVID-19 có thể lây lan nhanh.
Theo ông, việc người dân về quê đi lại tiếp xúc nhiều sẽ khiến nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Không chỉ trong nội tỉnh mà có thể là giữa các tỉnh thành và cả nước.
Ông Phu nói thêm, các địa phương phải đánh giá nguy cơ, xây dựng sẵn các kịch bản chi tiết.
Để đáp ứng các tình huống có thể xảy ra, tùy diễn biến dịch để xem xét có thể mở rộng hoạt động nào.
Tạm dừng hoạt động nào.
Ông cũng khuyến cáo người dân cần thực hiện nghiêm túc khuyến cáo 5K.
Hạn chế đi lại, xuất hiện ở nơi đông người nếu không cần thiết.
Liên quan tới ca mắc biến thể Omicron đầu tiên tại Việt Nam.
Hiện tại, 5 người trú tại tỉnh Nghệ An đi chung chuyến bay với ca bệnh này.
Đang cách ly tại nhà và giám sát theo dõi tình hình.
Ngày 29 tháng 12, lãnh đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Nghệ An cho biết.
Hiện tại, cơ quan chức năng đã điều tra, truy vết và giám sát chặt chẽ năm công dân.
Đi chung chuyến bay với ca nhiễm covid mười chín chủng Omicron đầu tiên tại Việt Nam.
Năm người này trú tại thành phố Vinh, Quỳnh Lưu, Yên Thành, huyện Hưng Yên, Nghệ An.
Hiện tại cả năm người đều có kết quả xét nghiệm ba lần âm tính với SARS-CoV-2.
Trong thời gian tới, các công dân sẽ tiếp tục được lấy mẫu xét nghiệm để theo dõi.
Lãnh đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Nghệ An nói thêm.
Những người này đã hoàn thành thời gian cách ly tập trung và tiếp tục được theo dõi y tế tại nhà.
Hiện tại, sức khỏe của họ đang ổn định, không có dấu hiệu bất thường.
Trước đó một ngày, Sở Y tế đề nghị Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch covid mười chín.
Các huyện, thị xã, thành phố phối hợp với các đơn vị liên quan.
Tổ chức ra soát tất cả các công dân trên chuyến bay Bamboo Airways QH9028 từ Anh Quốc về sân bay Nội Bài.
Tối ngày 19 tháng 12 năm 2021 đã trở về lưu trú trên địa bàn tỉnh, lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 ngay.
Nếu kết quả các trường hợp này âm tính, tiếp tục tự theo dõi sức khỏe tại nhà.
Tại nơi lưu trú, không tiếp xúc người xung quanh, không tập trung nơi đông người.
Cho đến khi đủ 14 ngày kể từ ngày nhập cảnh, lấy mẫu xét nghiệm RT PCR vào ngày thứ 14.